Tháng vệ sinh an toàn thực phẩm năm 2017 sẽ bắt đầu từ ngày 15 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 5.
Với chủ đề Sản xuất, kinh doanh, tiêu dùng thực phẩm tươi sống an toàn, kiểm soát rượu và phòng chống ngộ độc rượu.
Tiêu dùng thực phẩm an toàn, nhất là thực phẩm tươi sống là nhu cầu thiết yếu, nhu cầu hàng ngày của người tiêu dùng.
Thế nhưng trong thực tế hiện nay, việc lựa chọn tiêu dùng thực phẩm tươi sống an toàn là điều không đơn giản.
Bởi trong công tác quản lý về nhóm thực phẩm này vẫn còn rất nhiều lỗ hổng, thậm chí là bỏ ngỏ.
Phóng sự sau được thực hiện bởi phóng viên truyền hình nhân dân.
Những xe thịt lợn đã thịt sẵn được lần lượt trở đến các điểm vừa để bán buôn, vừa để bán lẻ.
Vài con lợn được trồng chất trên một chiếc xe mà không hề được che đậy.
Cân, giao hàng và không cần biết sản phẩm đã qua kiểm dịch hay chưa.
Chỉ biết rằng sau khi nhận hàng, những người bán hàng nhanh chóng pha chế để kịp có sản phẩm.
Đưa cho nhà hàng, trường học và phục vụ thị trường.
Bán buôn bán lẻ, bán cho các trường học, nhà trường.
Ở khu vực này người ít thì cũng tiêu thụ vài ba con một ngày.
Người nhiều cũng lên tới gần chục con.
Thế nhưng toàn bộ số thịt lợn vận chuyển đến đây đều không phải ở các lò mổ tập trung.
Trong nhiều xe thịt lợn trở đến đây, chỉ có số ít là do gia đình biết rõ lợn ở đâu và trực tiếp đi thịt.
Còn lại phần lớn là do người làm nghề thịt lợn gom hàng rồi đem đến đây giao cho những người bán tại chỗ.
Có người gọi thì chị thịt, còn không thì các anh ấy đi thịt, mua của dân. Người ta có thịt cho người ta lên đây là mình nhận như mỗi chuyên môn ấy, người ta thịt người ta mang lên đây.
Thịt lợn trở đến không được kiểm dịch, thịt lợn mang đi chưa được xác nhận.
Trong khi đó, luật thú y quy định việc giết mổ động vật phải được thực hiện tại cơ sở giết mổ tập trung và phải có sự kiểm soát của cơ quan thú y.
Khi mà quy định này chưa được thực hiện, do thịt lợn tươi sống được thịt từ các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ thì việc kiểm soát ở các chợ lại nửa vời.

Chỉ đến ta kiểm tra thôi, chứ làm gì có giấy gì, chẳng hạn hộ thị thịt ở xa về thì cũng làm gì có giấy tờ gì.
Trong khi chờ cơ quan chức năng đến làm nhiệm vụ thì đã có một số lượng lớn thịt lợn sống được đem đi tiêu thụ mà không cần biết có đủ tiêu chuẩn hay không.
Những lỗ hổng trong quản lý thực phẩm tươi sống tại các chợ đã tồn tại từ nhiều năm nay.
Và khi công tác quản lý nhà nước bị bỏ ngỏ, buông lỏng, nguy cơ mất an toàn thực phẩm, mất kiểm soát dịch bệnh sẽ khó tránh khỏi, nhất là đối với thực phẩm tươi sống.